Sau nhiều tháng lưu kho, toàn bộ số hải sản nhiễm cadimi không bảo đảm an toàn thực phẩm tại các kho đông lạnh tỉnh Quảng Bình đã được lực lượng chức năng tiến hành tiêu hủy.
Bên cạnh niềm vui vì đã giải phóng được các kho hàng tồn đọng đã lâu, thì nhiều doanh nghiệp kinh doanh hải sản đông lạnh vẫn còn trăn trở khi chưa biết mức giá bồi thường cũng như việc lúc nào có thể nhận tiền bồi thường để có vốn tái sản xuất. Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Đây là kho đông lạnh của công ty trách nhiệm hữu hạn Biển Khơi tại cảng cá Nhật Lệ, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình. Cơ sở này có 40 tấn hải sản gần bờ không an toàn do ảnh hưởng của sự cố môi trường biển hồi tháng 4. Việc tiêu hủy toàn bộ số hải sản trên là mong mỏi của đơn vị này suốt nhiều tháng qua.
Giải quyết được hàng tồn đọng thì giải phóng được cái lượng hàng để giải phóng kho. Cái thứ nhất, cái thứ hai là sẽ có một nguồn vốn để quay vòng.
Còn tại kho đông lạnh của công ty trách nhiệm hữu hạn Đức Hiếu, hoạt động tiêu hủy hải sản không an toàn cũng được tiến hành khẩn trương trong những ngày qua. Tại đây, lượng hải sản không an toàn được lực lượng chức năng tiến hành tiêu hủy lên tới 163 tấn. Việc chưa nhận được mức giá và tiền bồi thường khiến doanh nghiệp này gặp nhiều khó khăn cho vụ thu mua cá phục vụ Tết Nguyên đán sắp tới.

Khi mà trung ương có cái đơn giá cái thì chúng tôi sẽ áp giá và tính ra là cái tiền là bồi thường cho các doanh nghiệp và khẩn trương là thực hiện cái việc bồi thường kịp thời cho doanh nghiệp.
Chỉ còn hơn một tháng nữa là đến Tết Nguyên đán, thời điểm được coi là sôi động của thị trường cá biển.
Tuy nhiên, nếu không sớm được nhận tiền bồi thường thì việc thu mua cá cuối năm của bà con ngư dân sẽ gặp không ít khó khăn.
Do đó, việc áp giá đền bù cũng như giải ngân tiền bồi thường cho các đối tượng chịu ảnh hưởng bởi sự cố môi trường biển.
Cần được các cấp, các ngành triển khai sớm trong thời gian tới.